Chặn thành công biến thể Omicron. Thưa quý vị, trước thực tế số ca mắc liên tục tăng nhanh như hiện nay, việc nghiêm túc thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh là cần thiết hơn bao giờ hết. Bên cạnh đó thì những di chứng hậu Covid-19 cũng rất đáng lo ngại. Vậy nên tâm lý sớm muộn cũng thành F0 là rất nguy hiểm. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại vào bản tin tiếp theo.